Chúng ta đều biết rằng rau củ mang lại nhiều giá trị dinh dưỡng và lợi ích cho sức khỏe của con người.
Tuy nhiên, việc ăn chúng không đúng cách lại có thể gây hại cực lớn, thậm chí gây ung thư.
Rau quả phát triển sẽ sinh ra một lượng vi khuẩn.
Do đó, rau sau khi mua về nhà thường được rửa sạch rồi nấu chín để giảm tác hại của vi khuẩn đối với cơ thể con người.
Dù vậy, một số loại rau được xử lý không đúng cách sẽ khiến chất độc, vi khuẩn xâm nhập qua đường ăn uống.
Cũng có thể làm tăng gánh nặng cho gan thận, khiến gan bị ảnh hưởng lớn trong quá trình chuyển hóa chất độc.
Thậm chí, nhiều người còn bị ngộ độc, ung thư.
Sau khi ăn rau sai cách.
Những trường hợp này không phải là hiếm.
Vì vậy, bạn cần phải chú ý đến cách ăn đối với từng loại thực phẩm, đặc biệt là bốn loại rau sau đây.
Đầu tiên, đó là các loại đậu chưa được nấu kỹ.
Các loại đậu chứa rất nhiều chất dinh dưỡng, rất có lợi cho sức khỏe của con người.
Tuy nhiên, nhiều hộ gia đình lại xử lý đậu một cách không đúng.
Thông thường, đậu được rửa sạch trước, cắt khúc rồi cho trực tiếp vào nồi, đảo đều.
Nhưng cách nấu này rất dễ làm cho đậu chưa chín hẳn.
Dù nhìn bên ngoài đã rất ngon mắt rồi.
Nhiều người cho rằng đậu chỉ ngon khi còn giòn và nửa chín.
Nhưng đậu sống lại rất có hại cho cơ thể con người.
Không chỉ ảnh hưởng đến chức năng tiêu hóa của đường tiêu hóa.
Mà còn gây rối loạn ở gan, dễ dẫn đến ngộ độc.
Do đó, khi mua đậu về, ta nên luộc qua nước sôi để đậu biến chất hoàn toàn.
Như vậy, đậu sẽ chín ngon hơn và không ảnh hưởng đến sức khỏe.
Tiếp theo là.
Khoai tây mọc mầm.
Khoai tây là nguyên liệu phổ biến.
Nhưng khoai tây sau khi để lâu sẽ nảy mầm.
Nhiều gia đình cắt bỏ phần mô nảy mầm này đi.
Và nấu chín để tiêu thụ như bình thường.
Tuy nhiên, khoai tây nảy mầm cũng có thể gây phản ứng độc hại trong cơ thể con người.
Nên cách xử lý tốt nhất đó là.
Vứt bỏ nó. Điều này là bởi.
Khi khoai tây mọc mầm, tinh bột chuyển hóa thành solanin và chaconine alpha.
Đây là hai chất có thể gây ngộ độc cho con người.
Việc cắt bỏ những phần mọc mầm cũng không thể loại bỏ được toàn bộ chất độc đã nhiễm vào củ khoai.
Vì vậy, bạn đừng nên tiếc rẻ nó.
Dễ gây phản ứng ngộ độc cho con người.
Thậm chí, nếu tiêu thụ mộc nhĩ ngâm lâu trong một thời gian dài.
Có thể gây tổn thương nghiêm trọng đến gan và gây ra ung thư gan.